Hàng nghìn tang vật gồm đao kiếm, roi điện, bình xịt hơi cay, gậy ba khúc, súng bắn bi bằng khí CO2, súng bút, đạn đầu kim loại có thuốc bồi, áo giáp vân vân. Và hiện công an thành phố Tây Ninh đang tiếp tục điều tra vụ việc. Với hành vi giả danh công an cưỡng đoạt tài sản, hai đối tượng Nguyễn Đức Anh và Lê Minh Cường cùng trú tại thành phố Lào Cai đã bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ khẩn cấp về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Điều tra ban đầu, hai đối tượng này khai nhận vào ngày 4 tháng 8, Đức Anh đã rủ Cường tới khu vực công trường 5, xã Cam Đường để giả danh làm cảnh sát ma túy và bắt giữ các đối tượng mua bán sử dụng ma túy, sau đó đòi tiền phạt nóng.
Hai đối tượng đã khống chế một thanh niên vì biết người này đang đi mua ma túy để sử dụng. Bị đòi đưa
Triệu nhưng do không có đủ nên người này đã dẫn hai đối tượng về nhà đưa 3 triệu để được bỏ qua.
Được biết cả hai đối tượng Đức Anh và Cường đều là nghiện ma túy.
Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vừa liên tiếp phát hiện bắt nhiều đối tượng vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào sáng ngày 5 tháng 8, tại xã Sơn Trung, Công an huyện Hương Sơn đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng gồm Cao Bá Công, Hồ Ngọc Ánh, Lê Tiến Hân.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 4 viên ma túy tổng hợp và một tép heroin.
Đầu tranh mở rộng đến khoảng 17 giờ cùng ngày, công an Hương Sơn bắt giữ Phan Tiến Sơn, chú tại huyện Đức Thọ, thu giữ hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật khác.
Công an huyện Hương Sơn đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
công an huyện hương sơn đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật